Trong khi đó, vụ cháy xe hơi xảy ra vào đầu giờ chiều nay trên quốc lộ 46C, đoạn qua xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Tài xế thoát chết nhưng chiếc xe đã bị cháy rụi.
Vào thời điểm nói trên, chiếc xe hơi 5 chỗ mang thương hiệu Toyota chạy trên quốc lộ 46 đã bất ngờ bốc cháy từ dưới máy phía trước của xe.
Người điều khiển xe đã kịp dừng lại và thoát ra ngoài.
Người dân và cơ quan chức năng nỗ lực dập lửa để cứu tài sản nhưng không thể.
Do trời nắng nóng, lửa cháy lan nhanh đã thiêu rụi chiếc xe hơi.
Phía trước hiện trường vụ cháy cho thấy có rơm người dân mang ra phơi trên đường sau khi thu hoạch lúa.
Một số người đặt ra nghi vấn có thể trong quá trình xe chạy bị cuốn rơm dưới máy dẫn đến cháy xe.